Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã gặp mặt các đồng chí trực tiếp phục vụ bảo vệ Bác Hồ.
Tại cuộc gặp, Thủ tướng khẳng định Đảng, Nhà nước luôn trân trọng ghi nhớ công lao của các đồng chí trong công tác phục vụ và bảo vệ Bác Hồ.
Tại buổi gặp ông Trần Viết Hoàn, nguyên giám đốc khu di tích Chủ tịch Hồ Chí Minh tại Phủ Chủ tịch.
Người trực tiếp bảo vệ Bác trong những ngày Bác ốm, chia sẻ nhiều câu chuyện cảm động về Bác.
Ông kể, những ngày tháng 8 năm 1969, trời mưa to, mực nước sông Hồng lên cao.
Trong lúc Bác đang lâm bệnh, Trung ương mời Bác lên an toàn khu đề phòng đê sông Hồng vỡ sẽ gây lụt lội.
Nhưng bác bảo, bác không thể bỏ dân, trước hết hãy lo cho dân.
Nhớ về những ngày Bác ốm, những giờ phút cấp cứu cho Bác, những lúc Bác tỉnh lại sau mỗi lần cấp cứu.
Bác hỏi han mọi việc, mà điều đầu tiên bác hỏi.
Nước sông Hồng đã xuống chưa?
Hôm nay đồng bào miền Nam đánh thắng ở đâu?
Chúng tôi nhớ mãi lời Bác, những lời mà Bác như chủ động với mọi công việc.
Trong đó chủ động với cả sự ra đi của mình.
Như ngày 29 tháng 8 năm 1969, Bác nói với Thủ tướng Phạm Văn Đồng và với cháu con quanh Bác.
Ngày lễ Quốc khánh, Bác sẽ ra dự 10-15 phút.
Trong dịp kỷ niệm Đảng ta 39 tuổi, mùng 3 tháng 2 năm 19.
Tại ngôi nhà này.
Bác Hồ đã viết bài.
Nâng cao đạo đức cách mạng, quét sạch chủ nghĩa cá nhân.
Biểu dương tinh thần hy sinh gương mẫu, đạo đức trong sáng của cán bộ đảng viên.
Đồng thời, kịch liệt lên án những hành vi tư tưởng cá nhân hẹp hòi.
Người chỉ rằng chủ nghĩa cá nhân là nguyên nhân, là bạn đồng hành của căn bệnh.
Tham ô, cổ hóa, lãng phí, xa hoa, tham danh trục lợi.
Làm hại đến quyền lợi của cách mạng, của nhân dân, làm giảm thanh danh uy tín của Đảng cầm quyền.
Bằng bài viết của mình, đây cũng là bài viết cuối cùng về đạo đức.
Trước khi từ biệt thế giới này, Bác Hồ không quên dặn lại mọi người.
Cách làm người, nâng cao phẩm giá, một cái gốc quý báu để đảm bảo cho cuộc hành trình.
Trong cuộc đời của mỗi con người tới đích vẻ vang.
Theo ông Nguyễn Văn Đoàn, một trong những chiến sĩ cận vệ của Bác.
Bày tỏ nửa thế kỷ đã qua, chúng tôi luôn luôn nhớ những gì bác căn dặn khi chúng tôi còn phục vụ bác.
Với tinh thần rèn luyện của các anh trước đây rèn luyện chúng tôi.
Sau khi chúng tôi chuyển sang nhiệm vụ mới.
Thì các anh lại nhắc chúng tôi một phương châm.
Đó là vừa làm, vừa học, vừa làm, vừa rút kinh nghiệm.
Những người lính của Cụ Hồ, những cán bộ của Cụ Hồ.
Khi chuyển sang nhiệm vụ công tác mới, không dừng lại.
Mà luôn luôn phấn đấu, phấn đấu không ngừng.
Và với phương châm đó, phương châm vừa học, vừa làm, vừa rút kinh nghiệm.
Trong 50 năm vừa qua, lần lượt lớp lớp anh em chúng tôi đã hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ.
Bày tỏ xúc động về những câu chuyện.
Kỷ niệm mà các đồng chí trực tiếp phục vụ bảo vệ Bác Hồ kể lại.
Thủ tướng nhấn mạnh, Bác Hồ là biểu tượng sáng ngời về đạo đức cách mạng.
Tấm gương hy sinh cả cuộc đời vì nước vì dân.
Bác để lại một cái di sản to lớn trong cuộc đời hoạt động của Bác.
Trong đó có di chúc của Bác đã được công bố.
Những cái di sản quý báu ấy chính là một cái tài liệu.
Những cái tấm gương.
Những cái sinh hoạt.
Những cái tác phẩm.
Những cử chỉ mà Bác để lại là những mẫu hình để mọi cán bộ chúng ta noi theo.
Trước hết là phong cách Hồ Chí Minh, đạo đức Hồ Chí Minh.
Đức hy sinh to lớn của Bác chúng ta.
Cả cuộc đời vì nước, vì dân.
Thủ tướng bày tỏ mong muốn các cán bộ ở đây tiếp tục tích cực đóng góp cho phong trào địa phương.
Là tấm gương tốt ở khu dân cư.
Thủ tướng khẳng định.
Chúng ta tiếp tục giữ vững đường lối cách mạng do Đảng, Bác Hồ đã vạch ra.
Đưa dân tộc tiến lên, sánh vai cùng bạn bè Nam Châu.